Ngày 8 tháng 5, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có buổi tiếp xúc cử tri các xã Hậu Lộc, Mỹ Lộc, Phú Lộc, Tân Lộc, Long Phú và Tân Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh cho biết, Chính phủ đang chỉ đạo Bộ Công Thương xem xét lại cách tính giá điện để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, kinh doanh của người dân.
Đồng thời ghi nhận ý kiến của cử tri về việc ban hành luật người có công, Phó Chủ tịch nước cũng cho biết tình hình sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đang phục hồi tốt và sẽ trở lại làm việc bình thường trong thời gian tới.